Giúp đỡ rất nhiều. Chương trình giáo dục của Việt Nam luôn đề cao việc giúp học sinh đạt được những hiểu biết sâu sắc về những khái niệm cốt lõi và khả năng làm chủ kiến thức.
Chương trình giáo dục phổ thông mới áp dụng nhiều công nghệ tiên tiến.
Sẽ được đưa vào triển khai từ năm 2025.
Chuyển từ cách tiếp cận nội dung sang phát triển năng lực và phẩm chất.
Sẽ là tiền đề cho công cuộc đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục Việt Nam.
Ngành giáo dục lần đầu tiên đã xây dựng được một cái cơ sở dữ liệu ngành.
Cơ sở dữ liệu ngành lưu trữ cái thông tin chi tiết của 52.
Trường mầm non, trường phổ thông.
Và trong đó thì đã có cái thông tin chi tiết của 1,5 triệu hồ sơ giáo viên, 24 triệu học sinh.
Và đây là những cái dữ liệu rất là tin cậy để phục vụ cho cái công tác dự báo.
Công tác xây dựng lập quy hoạch, xây dựng kế hoạch và thực thi các chính sách quản lý của ngành.
Khởi nguyên từ lĩnh vực công nghệ thông tin.
Tập đoàn Giáo dục Nguyễn Hoàng luôn luôn tận dụng lợi thế về công nghệ để nâng cao chất lượng giảng dạy.
Đào tạo trong hệ thống 9 thương hiệu giáo dục của mình với nhiều mô hình lớp học thông minh.
Hệ thống giáo dục của Tập đoàn Giáo dục Nguyễn Hoàng đều được triển khai từ những chương trình giáo dục.
Mang tính chất toàn diện và ưu việt chỉ có ở Tập đoàn Giáo dục Nguyễn Hoàng.
Tạo cho học sinh, sinh viên nền tảng năng lực nhân bản và toàn cầu.
Còn tại công ty cổ phần mạng trực tuyến Việt Sin.
Một trong những công ty đi đầu về lĩnh vực ứng dụng công nghệ trong giáo dục.
Thì việc tập trung vào các lĩnh vực như cung cấp dịch vụ thư viện giáo dục số.
Các phần mềm giáo dục và dịch vụ giá trị gia tăng.
Triển khai hệ thống giảng dạy tương tác ActiBoard của tập đoàn giáo dục đa quốc gia Pometon.
Vương quốc Anh, một tập đoàn đang dẫn đầu thế giới về giải pháp công nghệ bằng dạy học tương tác.
Công ty cũng đã chuẩn bị cho cái đổi mới giáo dục.
Phổ thông sắp tới chúng tôi xây dựng các hệ thống về nội dung số.
Cho các môn học từ mầm non cho đến lớp 12.
Bên cạnh đó, chúng tôi xây dựng các cái mô hình giáo dục STEM.
Và chúng tôi xây dựng các hệ thống kiểm tra đánh giá ứng dụng cái trí tuệ nhân tạo.
Cũng như là các hệ thống blockchain để đảm bảo rằng là cái việc mà chúng ta có thể là tối ưu hóa được cá nhân người học.
Còn công ty này đến từ Anh Quốc.
Chuyên cung cấp thiết bị giáo dục, tập trung chủ yếu về lĩnh vực đưa công nghệ tương tác.
Để mang lại hiệu quả tốt nhất cho người học.
Hiện sản phẩm của công ty này được đánh giá là một trong những sản phẩm mới nhất trên thế giới.
Triển lãm công nghệ giáo dục quốc tế Việt Nam Best 2019 tổ chức mới đây tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mang đến giải pháp công nghệ tiên tiến và công nghệ thông tin áp dụng trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Là cơ hội để các doanh nghiệp, cơ sở giáo dục, học sinh, phụ huynh.
Tiếp cận và tìm hiểu về những công nghệ tiên tiến đang được thịnh hành tại Vương quốc Anh.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh hợp tác quốc tế, giới thiệu những giải pháp công nghệ tiên tiến.
Và công nghệ thông tin áp dụng trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Những sản phẩm và dịch vụ công nghệ giáo dục hàng đầu thế giới mang đến tại triển lãm.
Đã mở ra nhiều cơ hội hợp tác cho ngành giáo dục.
Chúng tôi sẽ cố gắng để đưa các chương trình giáo dục phù hợp và phối hợp với Việt Nam.
Để nâng cao chất lượng hiệu quả đào tạo. Hy vọng.
Trong thời gian tới, lĩnh vực giáo dục của hai nước sẽ có sự phát triển tốt, đáp ứng được giáo dục 4.
Không chỉ ở Việt Nam mà nhiều nước đang phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Đều phải đối mặt với những thách thức lớn về sự thiếu hụt lao động có trình độ cao.
Và kỹ năng chuyên nghiệp để đáp ứng nhu cầu đặt ra từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Vấn đề đặt ra là làm thế nào để tiếp tục nâng cao việc ứng dụng công nghệ trong giáo dục.
Nhằm tạo ra hiệu quả.
Và năng suất tối đa của hoạt động dạy và học, mở ra nhiều cơ hội hợp tác.
Giữa các đối tác nước ngoài với đối tác trong nước.
Khi Bộ Giáo dục và Đào tạo đang đẩy mạnh triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Hình thức đầu tiên đó là các học liệu về điện tử.
Và chúng ta phải phát triển một cái học liệu nó đa dạng phong phú.
Và cái này thì các trường chúng ta đều có thể là làm được với một cái chi phí không phải là lớn.
Chính cái điều đó nó sẽ giúp cho cái quá trình học và dạy nó trở nên nó dễ dàng hơn.
Sáng tạo hơn và hiệu quả hơn.
Một cái bước cao hơn thì ngoài học liệu điện tử.
Thì đó là các cái phần mềm, các platform, hệ thống để đào tạo e-learning, đào tạo online.
Thì cái này là hiện nay thì kể cả các cái trường trong nước thì.
Các đơn vị trong nước thì cũng đã phát triển được.
Nhưng mà các cái đối tác nước ngoài thì họ phát triển những cái hệ thống nó thông minh hơn.
Nó phức tạp hơn.
Thì chúng ta tùy cái điều kiện của mỗi trường, mỗi đơn vị địa phương.
thì chúng ta hoàn toàn có thể liên lạc với các đơn vị địa phương
Chọn một cái công nghệ với một cái chi phí nó phù hợp với mình.
Đầu tư phát triển giáo dục đào tạo và sàng lọc bồi dưỡng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Từ nhiều năm qua vẫn luôn là mục tiêu được Thành phố Hồ Chí Minh đặt lên hàng đầu.
Điều này thể hiện rõ ở những đề xuất đổi mới đột phá.
Những sáng tạo trong cách nghĩ, cách làm và sự quan tâm của thành phố.
Mặc dù ngân sách còn nhiều khó khăn.
Nhưng mỗi năm, Thành phố Hồ Chí Minh đều bố trí khoảng 11.
Tổng chi đầu tư tương đương với 3.400 tỷ đồng.
Để đầu tư cho lĩnh vực giáo dục, đào tạo. Ở thời.
Hồ Chí Minh là một thành phố lớn, cái trung tâm kinh tế đầu tàu của cả nước.
Thì có đầy đủ tất cả các nguồn lực để có thể xây dựng một cái thành phố thông minh.
Từ cái việc là xây dựng một cái chương trình sách giáo khoa chuẩn.
Và từ đó chúng ta số hóa và chia sẻ cho tất cả mọi người.
Từ giáo viên cho đến học sinh.
Kể cả những người mà không liên quan thể dục.
Thì cũng có thể nhìn thấy rằng đây là chính là cái công nghệ tốt nhất.
Để mà có thể là làm tốt cái việc dạy học và kiểm tra đánh giá.
Chúng tôi phải xây dựng được một cái hệ thống nội dung số cho thật là tốt.
Thật là chuẩn, bám sát theo cái chương trình khung của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Thứ hai là xây dựng cái hệ thống về kiểm tra đánh giá cho thật tốt.
Bên cạnh đó, chúng tôi xây dựng các cái nguồn tài nguyên học liệu cho giáo viên.
Bên cạnh đó là học sinh cũng có một nguồn tài liệu thật tốt như là sách giáo khoa điện tử.
Mới đây, thành phố cũng đã phê duyệt đề cương, đề án phát triển tổng thể giáo dục đào tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030.
Theo đó, thành phố sẽ tập trung đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, tự tin và năng động.
Với lộ trình đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030, thành phố sẽ có thêm các cơ chế riêng.
Để tiên phong trong nhiều lĩnh vực.
Trong đó có.
Giáo dục đào tạo.
Khi được tạo điều kiện tốt nhất để áp dụng các mô hình, sáng kiến mới.
Thành phố sẽ tập trung mọi nguồn lực để hoàn thành tốt mục tiêu đã đề ra.
Tiếp theo đây, chuyên mục Đô thị thông minh xin giới thiệu cùng quý vị một số giải pháp ứng dụng công nghệ mới.
Công nghệ thông minh hướng đến sự tiện ích cho người dân và doanh nghiệp.
Mời quý vị cùng theo dõi.
CSAP, ứng dụng giáo dục đầu tiên trên mobile tại Việt Nam, sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Giúp hiệu trưởng nắm bắt được các thông tin về tình hình học tập.
Rèn luyện của học sinh cũng như các hoạt động quản trị ngay tức thì bằng giọng nói.
Xin chào, em là Mai, em có thể giúp gì cho thầy được ạ?
Kỳ này có học sinh nào bỏ học không em?
Thưa thầy, kỳ này không có học sinh nào bỏ học.
Năm học này, môn học có điểm tổng kết thấp nhất là do giáo viên nào dạy?
Thưa thầy, môn hóa học đang có điểm tổng kết thấp nhất, giáo viên dạy là thầy Đoàn Văn Khương.
Cùng với trợ lý hiệu trưởng số, các giáo viên cũng có thể nhập điểm.
Nhập nhận xét cho học sinh bằng giọng nói để tiết kiệm thời gian và công sức nhập liệu.
Hà Phương Anh 10. Nguyễn Mai Anh 9. Trần Anh Đức 9.
Ứng dụng SISAP cho phép phụ huynh nhận được thông báo mỗi khi có tin tức mới của con.
Từ đó, nắm bắt được tình hình học tập, rèn luyện, sức khỏe, y tế, thực đơn dinh dưỡng hàng ngày của con một cách liên tục và đầy đủ nhất.
Để tiết kiệm thời gian và hạn chế sai sót cho nhà trường trong việc thu phí thì ứng dụng SISAP là một giải pháp tuyệt vời.
Ứng dụng không những cho phép phụ huynh nhận được thông báo về khoản thu.
Mà bằng việc kết nối với các ngân hàng, phụ huynh ngồi tại nhà cũng có thể nộp tiền học cho con chỉ với vài thao tác đơn giản.
Sau khi thanh toán thành công, phụ huynh còn nhận được hóa đơn điện tử ngay tức thì.
Đi theo xu hướng kết nối và chia sẻ thông tin, ứng dụng SISAP như một mạng xã hội thu nhỏ trong phạm vi trường học.
Để giúp giáo viên, phụ huynh đăng tải các thông tin như thông báo kế hoạch, hình ảnh hoạt động của học sinh.
Các giáo viên và phụ huynh khác có thể tương tác, bình luận góp ý và chia sẻ các thông tin đó.
Không những thế, ứng dụng còn giúp phụ huynh và giáo viên nhắn tin.
Trao đổi riêng hoặc trao đổi nhóm với nhau về các sự kiện của con tại trường.
Với nhiều tính năng ưu việt trên ứng dụng mobile sẽ kết nối và làm tăng mối tương tác giữa nhà trường, gia đình.
Hy vọng quý vị sẽ có những trải nghiệm tuyệt vời với ứng dụng thông minh này.
Misa xin giới thiệu tới anh chị trợ lý nhập liệu số qlth.vn sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Có thể giúp giáo viên nhập điểm, nhập nhận xét cho học sinh bằng giọng nói ngay tức thì.
Biết tự học, mạnh dạn trong giao tiếp với mọi người, biết thắc mắc những điều chưa hiểu hết.
Tích cực tham gia các hoạt động học tập, tôn trọng mọi người, biết nêu ý kiến của mình.
Thưa quý vị, xây dựng thành phố thông minh chính là cách mỗi địa phương sẽ giải quyết những vấn đề đô thị.
Thông qua đô thị thông minh, bản thân người dân, tổ chức sẽ phát huy tối đa năng lực của mình là chủ thể sáng tạo.
Đồng thời, người dân sẽ giám sát thực hiện, xã hội phát triển có kiểm soát.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của quý vị về giải pháp xây dựng đô thị thông minh cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở.
Được gửi về qua hộp thư email đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này vào chín h ba mươi phút thứ bảy tuần sau
xin kính chào tạm biệt